Dịch vụ lưu trú ăn ở là quan trọng chứ ba ít cái vé tham quan ngang tôi đâu. Mà chúng ta cũng chưa biết quảng bá tuyên truyền một cách phù hợp để thu hút khách mạnh mẽ. Kết thúc năm 2016, Thủ tướng yêu cầu An Giang cần tổng kết một cách giản dị, tiết kiệm.
Trong năm 2017, Thủ tướng đề nghị An Giang cần tiếp tục thực hiện các đề án tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Đổi mới cơ chế hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập, đẩy mạnh xã hội hóa một số loại hình dịch vụ sự nghiệp công.
Thủ tướng yêu cầu khởi nghiệp và phát triển doanh nghiệp phải đi liền với cải cách môi trường đầu tư kinh doanh. Cái khởi nghiệp và phát triển doanh nghiệp rất quan trọng. Tôi chỉ nói cái này.

Thắt chúng ta trong nông nghiệp không hạn chế không giải quyết được rồi thì vấn đề doanh nghiệp, vấn đề hợp tác xã rất quan trọng. Thanh niên nông thôn hoàn toàn có thể khởi nghiệp chuyển sang hướng mới chứ không phải chỉ cái nông dân thuần túy đâu.
Thủ tướng yêu cầu An Giang cần chú ý phát triển đường sông, phát triển phương tiện phù hợp với quy hoạch bến bãi.
Thủ tướng đề nghị cần xem xét phát triển đường giao thông, tạo thuận lợi cho việc thông thương với Campuchia.
Thủ tướng đồng ý chủ trương cụm tuyến dân cư vượt lũ nhằm bảo đảm an toàn cho người dân sinh sống tại địa phương.
Thủ tướng yêu cầu cần phải ra soát cụ thể, tập trung vốn để giải quyết vấn đề sạt lở bờ sông.
Thủ tướng giao Bộ Tài nguyên và Môi trường đề xuất với Thủ tướng phương án xử lý vấn đề này.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Du lịch đã tổ chức hội nghị xúc tiến du lịch kích cầu du lịch đến các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Nhằm giới thiệu các sản phẩm du lịch mới và gặp gỡ kết nối các doanh nghiệp du lịch của miền Trung với các hãng lữ hành tại Hà Nội.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo Tổng cục Du lịch, đại diện 6 tỉnh Bắc Trung Bộ, đó là Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Trị, Hà Tĩnh, Nghệ An và Thanh Hóa và các doanh nghiệp du lịch.
Hội nghị được tổ chức nhằm đẩy mạnh xúc tiến, quảng bá tiềm năng du lịch của các tỉnh, đồng thời là dịp giao lưu, chia sẻ thông tin, tìm cách kết nối những sản phẩm đặc trưng của mỗi tỉnh với các công ty lữ hành.
Sau hội nghị này tại Hà Nội, Tổng cục Du lịch sẽ tiếp tục tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 18 tháng 11, tổ chức các đoàn farm trip doanh nghiệp lữ hành và báo chí khảo sát các tỉnh miền Trung để xây dựng các tour, tuyến mới, đẩy mạnh kích cầu du lịch nội địa, tổ chức chương trình phát động thị trường tại Thái Lan, mở các lớp tập huấn, nâng cao kỹ năng nghề khách sạn, nhà hàng, thuyết minh viên, giúp xây dựng đề án sản phẩm du lịch đặc trưng các tỉnh Bắc Trung Bộ phát triển.
Liên quan đến vụ va chạm xảy ra sáng nay giữa tàu biển Panama và một xà lan trên vùng biển huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, ngay sau khi nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng thành phố đã cử lực lượng phương tiện ứng cứu.
Theo đó, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Hải đội 2 đóng tại Cần Giờ huy động lực lượng gồm một cano và hai tàu chở các chiến sĩ và đội thợ lặn của thành phố ra hiện trường.
Đến chiều nay, việc tìm kiếm thuyền trưởng xà lan bị mất tích vẫn được tiến hành.
Trước đó, máy trưởng đồng thời là chủ xà lan đã được lực lượng chức năng cứu kịp thời.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay, một trạm biến áp điện hạ thế nằm trên địa bàn quận Hà Đông, Hà Nội đã bất ngờ phát nổ khiến 5 người bị bỏng.
Theo phản ánh của một số người dân, trạm biến áp này mới được công ty điện lực Hà Đông sửa chữa và vừa đấu nối điện thì phát nổ khiến 5 người bị bỏng do dầu của trạm biến áp bắn vào, trong đó 3 người bị bỏng nặng.
Các nạn nhân đã được đưa vào Viện Bỏng Quốc gia điều trị.
Công an quận Hà Đông đang làm việc với công ty điện lực để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Tổng thống đắc cử Donald Trump khẳng định tiến trình chuyển giao thuận lợi.
Hàn Quốc thông qua dự luật về công tố viên điều tra bê bối chính trị.
Tiến trình tiếp quản Nhà Trắng đang diễn ra suôn sẻ.
Tuyên bố này được đưa ra trong thời điểm có nhiều tranh cãi và phản đối.
Xung quanh quyết định bổ nhiệm nội các gần đây của ông Trump.
Tổng thống đắc cử Donald Trump nhấn mạnh công tác bổ nhiệm thành phần nội các đang diễn ra rất có tổ chức.
Và cho hay ông là người duy nhất biết các ứng cử viên cuối cùng.
Ông Trump bác bỏ các thông tin trước đó của tờ New York Times.
Về tình hình hỗn loạn và tranh chấp nội bộ trong tiến trình chuyển giao quyền lực.
Hiện công tác bổ nhiệm nội các của Tổng thống đắc cử Donald Trump vấp phải nhiều phản ứng gay gắt từ dư luận Mỹ.
Sau quyết định lựa chọn ông Stephen Bannon, một nhân vật bảo thủ cho vị trí cố vấn cấp cao và chiến lược.
Trong khi đó, nhiều quan chức an ninh đương nhiệm và đã nghỉ hưu của Mỹ nhận định.
Đội ngũ của ông Trump vẫn chưa đưa ra đề cử nào cho vị trí phụ trách chính sách an ninh mạng.
Một thiếu sót có thể làm suy yếu nước Mỹ trước các mối đe dọa hiện nay.
Người dân Mỹ cần đoàn kết vì các giá trị chung và sự phồn thịnh của nước Mỹ. Đây.
Là lời kêu gọi của cựu Ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton trong một sự kiện của Quỹ bảo vệ trẻ em của Mỹ vừa diễn ra tại thủ đô Washington.
Phát biểu tại một sự kiện của Quỹ bảo vệ trẻ em CDF ở thủ đô Washington.
Cựu Ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton khẳng định cuộc bầu cử tổng thống vừa qua đã cho thấy sự chia rẽ sâu sắc trong xã hội Mỹ.
Nhưng mỗi người dân cần gắn kết để nước Mỹ tốt đẹp hơn, mạnh mẽ hơn và công bằng hơn.
Tôi hy vọng người dân trong mọi tầng lớp hãy đoàn kết vì con em chúng ta.
Vì gia đình chúng ta và vì.
Nước Mỹ. Sau cuộc bầu cử vừa rồi, chúng ta thấy rõ sự chia rẽ sâu sắc trong nội bộ nước Mỹ.
Nhưng xin hãy lắng nghe tôi, nước Mỹ xứng đáng, những đứa trẻ của chúng ta xứng đáng để tin tưởng vào đất nước này.
Rằng chúng ta chiến đấu cho những giá trị của mình và không bao giờ lùi bước.
Trong bài phát biểu của mình, cựu đệ nhất phu nhân Mỹ cũng hối thúc mọi người tiếp tục hỗ trợ những trẻ em còn thiệt thòi.
Phát biểu sau cuộc gặp Tổng thư ký Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC Mohamed Barkindo.
Tại thủ đô Caracas.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro cho biết các nước OPEC đã sẵn sàng tiến tới một thỏa thuận mới.
Về việc cắt giảm mạnh sản lượng dầu trong thời gian tới.
Trong một bài phát biểu từ dinh tổng thống, ông Maduro cho biết các nước OPEC cần có sự quyết tâm đồng thuận.
Để có thể đạt được thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu trong thời gian tới để ổn định thị trường.
Ông nhấn mạnh sự cần thiết của thỏa thuận về việc cắt giảm sản lượng dầu sắp tới.
Để bảo đảm một mức giá thực tế và cân bằng đối với những quốc gia có dự trữ dầu mỏ.
Sau những phát biểu của ông Maduro, Tổng thư ký OPEC cũng cho rằng.
Cuộc khủng hoảng thị trường dầu mỏ hiện nay là nghiêm trọng nhất trong 50 năm qua.
Ông dự kiến sẽ đến thăm nhiều nước thành viên OPEC trong vài ngày tới.
Trước thời điểm diễn ra cuộc họp này, trong phiên giao dịch vào ngày hôm qua, 16 tháng 11.
Giá dầu thế giới đã giảm 0,24 đô la Mỹ một thùng, xuống còn 45,57 đô la Mỹ một thùng.
Khi Mỹ thông báo lượng dự trữ dầu của nước này tăng.
Quốc hội Hàn Quốc vừa thông qua dự luật về việc lựa chọn một công tố viên.
Đặc biệt để điều tra vụ bê bối hiện nay liên quan đến người bạn thân lâu năm của Tổng thống Park Geun-hye.
Hãng tin Yonhap cho biết, theo dự luật vừa được thông qua, Đảng Dân Chủ đối lập chính và Đảng Nhân dân.
Cũng thuộc phe đối lập sẽ đưa ra hai ứng cử viên cho vị trí công tố viên.
Còn Tổng thống Park Geun-hye sẽ được phép chỉ định một trong hai người này.
Trước đó cùng ngày, một số nghị sĩ thuộc đảng Saenuri cầm quyền đã phản đối một điều khoản trong dự luật.
Quy định rằng chỉ có các đảng đối lập mới được quyền lựa chọn công tố viên đặc biệt.
Nhóm điều tra đặc biệt bao gồm hơn 60 người, trong đó có 20 công tố viên.
Có thời hạn 6 tháng để hoàn tất quá trình điều tra vụ việc.
Cũng theo Yonhap, luật sư của Tổng thống Park cùng ngày cho hay.
Ông sẽ hợp tác với các công tố viên trong vụ điều tra trên để họ có thể tiến hành thẩm vấn bà Park vào tuần tới.
Sau trận động đất mạnh 7,8 độ Richter ngày 14 tháng 11 vừa qua.
Nhiều khu vực ở New Zealand đã bị cô lập và lực lượng cứu hộ nước này đang nỗ lực mở đường tới đó.
Song song với việc sơ tán người dân và khách du lịch ra khỏi thị trấn Kaikoura.
Ở khu vực Đông Bắc đảo Nam, nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất sau trận động đất.
Bộ Phòng vệ dân sự New Zealand cho biết.
Các phương tiện cứu hộ lần đầu tiên đã có thể tới thị trấn Kaikoura từ mạn phía nam vào hôm qua.
Tuy nhiên, tuyến đường này vẫn rất nguy hiểm và các phương tiện cá nhân chưa thể đi lại được.
Hoạt động cứu trợ hiện nay tập trung vào việc cung cấp nhu yếu phẩm cho người dân.
Tại các khu vực bị ảnh hưởng, mở lại tuyến đường kết nối đến các cộng đồng dân cư.
Ước tính khoảng 1.000 khách du lịch đã bị mắc kẹt tại thị trấn này.
Sau động đất, lực lượng phòng vệ New Zealand đã huy động 500 binh sĩ.
Ít nhất 11 máy bay và 4 chiếc tàu tham gia cứu hộ.
Nhật Bản và Mỹ cũng điều động máy bay hỗ trợ khảo sát các khu vực bị ảnh hưởng do động đất tại New Zealand.